Hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Bắt giữ được nghi phạm gây ra hàng loạt vụ giết người trên hai địa bàn thời gian gần đây.
Nghi can bị bắt giữ là Đỗ Văn Bình, 37 tuổi, trú tại xã Vạn Yên, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Bình bị bắt giữ vào khoảng 15 giờ chiều nay khi đang lẩn trốn tại huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo tài liệu của cơ quan công an, trước khi gây ra hai vụ án tại địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Khiến một người chết, một người bị thương. Bình còn là nghi phạm gây ra một số vụ án tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Tổng số người tử vong tại cả hai địa bàn ít nhất là hai người.
Một người bị thương nặng đang được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang phối hợp với Công an tp Hà Nội làm rõ vụ việc.